Thế nhưng đến nay đã gần 20 năm, việc đền bù giải phóng mặt bằng vẫn chưa xong.
Trong khi đó, nhiều người dân địa phương sau khi giao đất cho chủ đầu tư thực hiện dự án thì không có đất sản xuất.
Đáng nói hơn là mặc dù chủ đầu tư dự án chưa thực hiện xong đền bù giải phóng mặt bằng nhưng đã chia lô bán nền.
Người dân đánh liều mua đất xây dựng nhà, xưởng trên đất chưa có sổ đỏ mà vẫn ngang nhiên qua mặt hàng loạt cơ quan chức năng.
Việc làm này đã phá vỡ quy hoạch chung của dự án, sai phạm về trật tự xây dựng diễn ra hàng chục năm nhưng không bị xử lý.
Đó là những gì đang diễn ra tại khu công nghiệp làng nghề Đồng Quang, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Đây là những
Xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vào những ngày đầu tháng 3 năm 2000.
Nhìn những dãy phố sầm uất với những căn hộ cao tầng, khó ai có thể hình dung đây lại là khu công nghiệp làng nghề.
Thế nhưng đằng sau vẻ hào nhoáng của khu đô thị lại là một câu chuyện khác.
Ngày 30 tháng 12 năm 2003, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Ninh.
Có tờ trình số 279.
ngày hai mươi hai tháng mười một năm hai nghìn mười quỹ bán nhân dân phường đồng kỵ có văn bản số sáu mươi bảy
gửi quỹ bán nhân dân tỉnh bắc ninh quỹ bán nhân dân thị xã từ sơn
Ban hành văn bản yêu cầu chủ đầu tư tạm dừng công tác đền bù, hỗ trợ giải phóng mặt bằng. Ngày 10 tháng 6 năm 2010, công ty ITD có công văn số 17 xin tiếp tục thực hiện giai đoạn 2 việc thu hồi đất cho dự án khu công nghiệp Đồng Quang lần thứ 13. Tiếp đến, ngày 10 tháng 11 năm 2010, công ty ITD tiếp tục có công văn số 27 kiến nghị tìm ra phương án thỏa thuận tối ưu nhất với các hộ dân phường Đồng Kỵ nhằm.
trả cho dân theo đúng chính sách đất mười
Tích trả cho dân theo đúng chính sách đất 10%. Cho phép chuyển đổi tính pháp lý từ đất sản xuất công nghiệp sang đất dân cư lâu dài.
Để đảm bảo quyền lợi của các hộ dân phường Đồng Kỵ.
Ngày 22 tháng 11 năm 2010, Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn có văn bản số 605.
Cho phép công ty ITD tiếp tục triển khai dự án, đồng thời kiến nghị tỉnh.
Cho phép chuyển đổi cơ cấu sử dụng đất của dự án để giải quyết phần đất dân cư.
dịch vụ, đất ở trả cho các hộ dân có đất bị thu hồi.
Ngày 8 tháng 12 năm 2010, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh có văn bản số 2360.
Nhất trí cho công ty ITD tiếp tục thực hiện giải phóng mặt bằng, bảo đảm đúng quy định.
Đồng thời điều chỉnh một phần diện tích đất của dự án để bố trí đất dân cư dịch vụ.
Cho các hộ dân có đất.
Nhưng cũng phải hơn 4 tháng sau, Ủy ban nhân dân thị xã Từ Sơn mới có quyết định.
Thành lập hội đồng bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng để thực hiện dự án xây dựng.
Hạ tầng kỹ thuật khu công nghiệp làng nghề Đồng Quang. Là cái việc mà giải phóng mặt bằng ấy là nó còn một số cái hộ là chưa nhận tiền bồi thường cách đây mấy năm rồi, là còn theo báo cáo của công ty với thị xã còn một số hộ chưa nhận, nên là dẫn đến cái dự án nó kéo dài. Thực ra khó khăn bây giờ nhất vẫn là giải phóng mặt bằng. Đấy, mà xôi đỗ không được gọn vào khu, dẫn đến chủ đầu tư không thể thi công được hạ tầng kỹ thuật để cho các nhà đầu tư thứ cấp thuê theo dự án. Cơ bản là các hộ ở dưới đấy ra về cái kiến nghị về cái mức giá bồi thường. Những